Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội đã tổ chức họp bất thường để kiện toàn chức danh Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố nhiệm kỳ 2016-2021 theo quy định của pháp luật.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội dự phiên họp.
Với 100% đại biểu có mặt tán thành, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã bãi nhiệm chức vụ Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố đối với ông Nguyễn Đức Trung.
Tiếp đó, các đại biểu đã tiến hành bỏ phiếu kín bầu chức vụ Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố nhiệm kỳ 2016-2021 đối với ông Chu Ngọc Anh.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Kết quả kiểm phiếu, ông Chu Ngọc Anh được bầu làm Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội với số phiếu cao.
Phát biểu trước Hội đồng Nhân dân thành phố, ông Chu Ngọc Anh khẳng định sẽ đem hết sức mình cùng với tập thể Ủy ban Nhân dân thành phố.
Phục vụ nhân dân, thực hiện các mục tiêu phát triển thủ đô toàn diện bền vững và tiếp tục phát huy các giá trị của thủ đô ngàn năm văn hiến, trái tim của cả nước.